Dù thời tiết không có mưa lớn, nhưng nhiều điểm ven bờ sông Bồ đoạn qua phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở nghiêm trọng, khiến người dân nơi đây vô cùng lo lắng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Điểm sạt lở kéo dài trên 50 mét, lấn sâu vào tuyến đường bê tông thôn, lộ ra nhiều hàm ếch sâu rất nguy hiểm.
Vụ sạt lở đã cuốn trôi hàng chục khối đất đá và nhiều bụi tre do người dân trồng dọc bờ sông để chống sạt lở.
Thời gian qua, dọc bờ sông Bồ đoạn qua thôn Thanh Lương liên tục xảy ra tình trạng sạt lở, gây mất an toàn về tính mạng và tài sản của người dân.